Bác sĩ Võ Minh Thành, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết, đơn vị đã có kết quả xét nghiệm và khẳng định một bệnh nhân nhập viện trước đó không bị lây nhiễm bởi virus corona như mạng xã hội đã loan tin.
Theo đó, ngày 26 tháng 1, một trang Facebook cá nhân đã chia sẻ nội dung có một trường hợp nghi nhiễm virus corona đã được đưa vào bệnh viện vùng Tây Nguyên để cách ly.
Theo chủ nhân của Facebook này, người nghi nhiễm bệnh vừa mới từ Trung Quốc trở về thành phố Hồ Chí Minh rồi về thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về thông tin nói trên, bác sĩ Võ Minh Thành, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết, bệnh nhân này là tiếp viên hàng không tuyến Hàn Quốc Việt Nam.
Bệnh nhân trước khi nhập viện thì đã sốt 4 ngày và đã được điều trị tại Bệnh viện Quân y 175 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Các kết quả xét nghiệm trước đó tại Bệnh viện Quân Y đều cho thấy bệnh nhân này âm tính với virus corona.
Bệnh nhân này trước khi nhập viện.
Họ ở thành phố Hồ Chí Minh sốt 4 ngày đã vào bệnh viện 175 thành phố Hồ Chí Minh.
Ở đấy các bác sĩ đã khám và cũng không nghi ngờ là bị nhiễm virus corona mới.
Trước đó vào sáng ngày 28 tháng 1, tức mùng 4 Tết, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành kiểm tra công tác sẵn sàng ứng phó với virus corona mới.
Tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, đến nay bệnh viện đã xây dựng phương án ứng phó với virus corona mới.
Theo đó, khi xuất hiện ca bệnh đầu tiên, bệnh viện sẽ tiến hành cách ly ngay tại khu vực cấp cứu.
Đồng thời cách ly toàn bộ khoa truyền nhiễm có sức chứa 200 bệnh nhân thành một khu vực riêng.
Sau khi có thông tin từ Bộ Y tế cũng như công điện của Chính phủ thì Sở Y tế đã triển khai từ cái công điện cho đến các phác đồ điều trị.
Cũng như là bệnh viện đã xây dựng rất nhiều cái phương án và bố trí riêng tất cả các khu biệt lập để cách ly và điều trị.
Đối với những trường hợp mà nghi ngờ.

Đến thời điểm hiện tại, Đắk Lắk chưa phát hiện trường hợp nào dương tính với virus corona.
Dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra đang diễn biến phức tạp tại Trung Quốc.
Đây là dịch bệnh mới, nguy hiểm, có khả năng lây lan nhanh.
Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra cảnh báo dịch đã ở cấp độ rất cao tại Trung Quốc và toàn cầu.